Công an quận Hồng Bàng đã liên tiếp nhận được đơn trình báo của các bị hại.
Về việc bị một nhóm thanh niên bịt khẩu trang, dùng dao kiếm đuổi theo khống chế cướp tài sản.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Công an quận Hồng Bàng đã nhanh chóng điều tra.
Và bắt giữ được 5 đối tượng, thu giữ hai kiếm tự chế, hai dao và một xe mô tô.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận toàn bộ hành vi gây ra hai vụ cướp trên.
Cùng với nhiều vụ cướp tài sản khác trên địa bàn thành phố.
Hiện công an quận Hồng Bàng đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Đối với bị cáo Phạm Văn Tư, trú tại tỉnh Đồng Nai về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 9 tháng 4 năm 2022, anh Nguyễn Phước Lộc quê ở Kiên Giang.
Đến nhà của Tư để nhậu. Sau khi uống say, anh Lộc đi nhầm vào phòng ngủ của vợ của Tư.
Nghĩ anh Lộc có ý đồ xấu với vợ mình nên Tư đã lấy dao chém liên tiếp nhiều nhát vào người anh Lộc.
Khiến cho nạn nhân bị thương tích 45%.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Phạm Văn Tư 12 năm tù về tội giết người.
Còn tại tỉnh An Giang, Tòa án Nhân dân tỉnh vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Phan Huỳnh Trúc Vi, trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Vi làm việc tại phòng tổ chức hành chính của công ty cổ phần.
Xây lắp An Giang trong thời gian từ khoảng tháng 5 năm 2020 đến tháng 3 năm 2021.
Lợi dụng việc công ty thực hiện nhiều dự án phân lô bán nền trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Vi đã nhiều lần dùng thủ đoạn gian dối đưa ra thông tin không có thật về việc được công ty.
Giao nhiệm vụ nhận tiền cọc tại các lô nền nhà ở của công ty tại khu dự án dân cư của công ty này.
Để lừa gạt chiếm đoạt hơn 68 tỷ đồng và 2.000 đô la Mỹ của nhiều người.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phan Huỳnh Trúc Vi.
Tù trung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời buộc bị cáo phải trả lại số tiền đã chiếm đoạt của các bị hại.
Thưa quý vị, ngày hôm nay là ngày cuối cùng mà người dân bước vào kỳ nghỉ.
mùng 2 tháng 9 kéo dài 4 ngày.
Nhận định tình hình giao thông của kỳ nghỉ lễ sẽ tăng cao và có nhiều biến động.
Lực lượng công an đã chủ động các biện pháp, phương án đảm bảo an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Tại các khu vực cửa ngõ, khu trọng điểm có mật độ giao thông lớn.
Cụ thể tại khu vực cửa ngõ phía nam của thành phố Hà Nội.
Ngay từ đầu giờ chiều đã xảy ra ùn tắc giao thông.
Tuy nhiên thì tình trạng ùn ứ không còn xảy ra.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, tuyến quốc lộ 1 đoạn trước khu vực khu du lịch.
Suối Tiên, thành phố Thủ Đức là trọng điểm phức tạp về giao thông.
Trước tình hình trên, lực lượng công an đã luôn túc trực tại các khu vực trọng điểm.
Các bến xe, nhà ga, sân bay để tổ chức phân luồng hướng dẫn người dân đi lại an toàn thông suốt.